Ngày 1 tháng 7, đồng chí Vương Đình Huệ đã trực tiếp đi kiểm tra công tác chữa cháy rừng xã Trường Sơn.
huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh, sau khi nghe lãnh đạo địa phương báo cáo tình hình chữa cháy trên địa bàn.
Đồng chí Vương Đình Huệ lưu ý chính quyền địa phương cần tiếp tục đề cao tinh thần cảnh giác.
Mặc dù đám cháy đã được khống chế, song các tàn dư cháy vẫn còn âm ỉ. Cùng với đó.
Khẩn trương rà soát các diện tích rừng có nguy cơ cháy cao để chủ động các biện pháp phòng chống.
Nhất là thực hiện nghiêm phương châm bốn tại chỗ, trong đó chính quyền sẽ đảm nhiệm vai trò chỉ huy.
Đảm bảo tính hiệu quả, thông suốt trong quá trình phòng cháy chữa cháy.
Quá trình phòng cháy chữa cháy phải chú ý bảo đảm an toàn tài sản tính mạng cho người dân.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy tập trung làm các đường băng cản lửa, không để cháy lan đến các.
Khu vực có đông dân cư, các cơ sở năng lượng, đường điện, trạm biến áp, đối với các diện tích rừng.
Đã bị cháy, địa phương cần ra soát, đánh giá hiện trạng để có giải pháp phục hồi sinh kế.
Lên kế hoạch trồng lại rừng, tránh để đất trống, đồi trọc, gây nguy cơ sạt lở vào mùa mưa lũ.
Cùng ngày, đồng chí Vương Đình Huệ đã dự lễ cắt băng khánh thành nhà máy điện mặt trời Cẩm Hòa.
Cẩm Xuyên và cắt băng khánh thành sân vận động Hà Tĩnh.